Nhiều năm qua, tỉnh Đồng Nai là một trong năm địa phương dẫn đầu cả nước về thu ngân sách.
Trong cơ cấu thu ngân sách của Đồng Nai thì số thu từ thuế do doanh nghiệp nhỏ và vừa đóng góp chiếm tỷ trọng lớn.
Đặc biệt ở Đồng Nai, trong khi rất nhiều doanh nghiệp FDI tìm cách báo lỗ để né thuế.
Thì nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa trong nước đã chấp hành tốt pháp luật thuế.
Qua đó tạo nguồn thu bền vững cho địa phương.
Với chỉ khoảng 30 nhân viên, nhưng bình quân mỗi năm, doanh nghiệp này nộp khoảng 500 triệu đồng tiền thuế.
Theo lãnh đạo doanh nghiệp, việc chấp hành pháp luật thuế không chỉ là trách nhiệm.
Mà còn là cách để doanh nghiệp đóng góp cho sự phát triển chung. Làm sao để cho chúng ta có cái tính tuân thủ pháp luật và như vậy nó như là một cái nét văn hóa của doanh nghiệp, và cái việc thực hiện tốt chính sách pháp luật thuế cũng như là nộp thuế cũng như xem như là một cái văn hóa của doanh nghiệp và trở nên doanh nghiệp có ích, doanh nghiệp có giá trị đối với các hoạt động xã hội cộng đồng, và điều này nó góp phần gián.
Cho cái việc đầu tư các cái cơ sở hạ tầng về trường, trạm, điện, nước và các cái hoạt động lợi ích cộng đồng khác. Cục Thuế tỉnh Đồng Nai cho biết, trung bình mỗi năm, doanh nghiệp trên địa bàn Đồng Nai nộp hơn 40.000 tỷ đồng tiền thuế.
Chiếm hơn 75% tổng thu ngân sách của địa phương.
Nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa trong tỉnh đã chấp hành tốt chính sách thuế của nhà nước.
Đóng góp ngày một nhiều hơn cho sự phát triển chung.
Để có thành quả này, ngành chức năng đã thực hiện nhiều giải pháp.
Chú trọng hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ tiếp cận dịch vụ thuế điện tử. Ngành thuế hướng dẫn và bổ sung những cái nghiệp vụ kê khai cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ, cho nên cái mức độ áp dụng của các doanh nghiệp này ngày càng tăng cao và dẫn đến là cái sự minh bạch trong kê khai, sự chấp hành tốt luật thuế trong thời gian qua rất là tôi thấy là sự tiến bộ rất lớn trong thời gian qua.
Thực tế, bên cạnh nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa trong nước.
Chấp hành tốt việc nộp thuế, đóng góp lớn cho ngân sách.
Thì ở Đồng Nai, địa bàn tập trung nhiều doanh nghiệp FDI lớn.
Trong đó có các doanh nghiệp liên tục mở rộng sản xuất.
nhưng lại kê khai lợi nhuận thấp hoặc báo lỗ để né thuế.
Do vậy, ngoài tuyên dương các doanh nghiệp chấp hành nghĩa vụ nộp thuế.
Ngành chức năng cần có những giải pháp hữu hiệu để chống chuyển giá, thất thu thuế.